Mở đầu là thông tin về một vụ tai nạn giao thông.
Một chiếc xe khách đã bất ngờ đâm hàng loạt vào xe máy làm 5 người bị thương.
Vào lúc 8 h 40 phút ngày hôm nay tại chân cầu Bãi Cháy, tỉnh Quảng Ninh.
Xe khách của nhà xe Hùng Đức chạy tuyến Vân Đồn Cửa Ông Mỹ Đình.
Khi di chuyển đến khu vực cầu Bãi Cháy đã mất lái vượt qua giải phân cách.
Sang làn đường ngược chiều, đâm vào xe ô tô bán tải mang biển số 14C 26225 và hai xe mô tô.
Sau đó xe ô tô khách đã tiếp tục lao ngược qua giải phân cách vào nhà dân bên đường.
Hậu quả là vụ tai nạn đã làm hai người tử vong, ba người bị thương được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện đa khoa tỉnh.
Hai nạn nhân tử vong là ông Lê Văn Tất, sinh năm 1965, trú tại phường Yết Kiêu, thành phố Hạ Long.
Và một người phụ nữ khoảng 40 tuổi.
Chưa xác định được danh tính.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát giao thông đã có mặt kịp thời phân luồng giao thông, khám nghiệm hiện trường.
Vụ tai nạn khiến giao thông tại khu vực cầu Bãi Cháy bị tắc nghẽn gần một giờ đồng hồ.
Nguyên nhân của vụ tai nạn đang được điều tra làm rõ.
Công an thành phố Hải Phòng đang điều tra nguyên nhân một cặp vợ chồng tử vong bất thường.
Tại xã Bắc Hưng, huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng.
Vào khoảng 5 giờ sáng ngày hôm nay.
Người dân thôn Đồng Xuân, xã Bắc Hưng, huyện Tiên Lãng, Hải Phòng.
Phát hiện người đàn ông sinh năm 1959 chết bất thường tại nhà riêng.
Với vết cứa trên cổ, bên cạnh là một con dao bầu.
Nhận được tin báo, chính quyền địa phương và công an huyện Tiên Lãng đã có mặt tại hiện trường điều tra vụ việc.
Đến 7 giờ cùng ngày, các cơ quan chức năng và người dân lại phát hiện thi thể vợ của người đàn ông này.
Tại kênh thủy lợi cách nhà hơn 100 mét.
Theo chính quyền xã Bắc Hưng, vợ chồng người đàn ông này làm nghề tự do tại địa phương.
Chồng mở dịch vụ trông xe cho công nhân của một doanh nghiệp gần nhà, vợ mở cửa hàng bán hàng mã.
Công an huyện Tiên Lãng và các phòng nghiệp vụ công an thành phố Hải Phòng.
Đã tổ chức khám nghiệm tử thi, thu thập chứng cứ để điều tra nguyên nhân của vụ việc.
Thưa quý vị, chỉ vì ghen tuông một cách mù quáng mà đối tượng Ngô Ngọc Song.
Tuổi trú tại quận Ngũ Hành Sơn đã không làm chủ được bản thân mình.
Khiến cho vợ và một thanh niên bị thương tích nặng.

Vừa đưa ra xét xử bị cáo trên về hành vi giết người.
Theo cáo trạng, trong suốt quá trình chung sống, bị cáo Song nghi ngờ vợ mình ngoại tình.
Với anh Ngô Như Quốc Trí, 34 tuổi, trú tại quận Thanh Khê.
Ngày 28 tháng 2, Song thấy anh Trí bước ra từ xe ô tô của vợ mình.
Nên cầm đá đập thẳng vào mặt anh Trí để thỏa mãn cơn giận.
Vẫn chưa nguôi ngoai, song tiếp tục đến cơ sở spa chỗ vợ làm việc.
Lấy bấm móng tay rạch mặt vợ.
Hậu quả anh Trí chấn thương sọ não, thương tích.
Vợ của Song thương tích 7%.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Ngô Ngọc Song 7 năm tù về tội giết người.
Có được một căn chung cư để tá túc.
Đó là niềm mơ ước của rất nhiều người, đặc biệt là những người có hoàn cảnh khó khăn.
Tuy nhiên, lợi dụng vào mong muốn này.
Rất nhiều những vụ việc lừa đảo mua bán trung cư đã xảy ra.
Với nhiều chiêu trò mánh khóe rất tinh vi.
Vụ việc sau đây xảy ra tại thành phố Đà Nẵng.
Là một ví dụ điển hình.
Năm 2018, hàng loạt các hộ dân ở phường Xuân Hà, quận Thanh Khê.
Bị một đối tượng lạ mặt tung tin đồn có khả năng mua bán trung cư.
Người này tự giới thiệu là thành viên của tổ chức Hội Chữ thập đỏ quốc tế.
Được cử về Việt Nam để giúp đỡ những hoàn cảnh khó khăn, có chỗ ở ổn định.
Tin lời người đàn ông này, hàng loạt hộ dân đã đến gặp gỡ trực tiếp và giao tiền nhờ ông này giúp đỡ.
Thế nhưng chờ đợi 2 năm.
Trung cư vẫn chưa thấy đâu.
Từ cái tin báo của quần chúng thì.
Công an quận Thanh Khê cũng có phân công lực lượng.
Để tổ chức xác minh tin báo cũng như là những biện pháp nghiệp vụ.
Để lần theo những dấu vết.
Tuy nhiên cái đối tượng này cũng là một đối tượng.
Cũng rất là ranh ma là.
Sau khi mà trả phòng tại khách sạn Tuấn Sài Gòn thì mọi cái thông tin liên lạc.
Cũng như những giấy tờ tùy thân là những đối tượng này thu hồi hết.
Triển khai lực lượng điều tra.
Công an quận Thanh Khê đã bắt giữ Dương Quang Thông.
Tuổi, trú quận Thanh Khê.
Tại cơ quan điều tra.
Thông cho biết đã lừa 13 trường hợp mua nhà trung cư.
Chủ yếu là những hộ nghèo.
Lao động bằng nghề đi biển.
Chiếm đoạt số tiền gần 1 tỷ đồng.
Tôi tự xưng là tôi làm bên chữ thập đỏ.
Giúp đỡ người tàn tật và người nghèo.
Tôi nói ló là tôi có quen một số người cấp chung cư.
Thành nữa tôi với.
Nảy sinh tôi mua bộ hồ sơ.
Tôi đưa.
Họ cũng tin tưởng tôi.
Họ mới nhờ đỡ.
Họ đưa tiền cho tôi.
Đối tượng Dương Quang Thông nhắm đến là những bà con lao động.
Có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Và đa phần là dân biển.
Ít có điều kiện tiếp xúc với lại thông tin đại chúng.
Đối với chính sách pháp luật.
Cũng như là những chính sách của chính quyền địa phương, của thành phố.
Những ưu đãi của thành phố.
Cho nên là đối tượng Thông đã lợi dụng vào cái sự mà thiếu thông tin này.
Để dẫn lối.
Nói với bà con là sẽ đi tắt đón đầu.
Bỏ qua những bước trung gian.
Để nhanh chóng đạt được cái kết quả như mong đợi của bà con.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Khê.
Đã tống đạt các quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam với Dương Quang Thông.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an quận Thanh Khê.
Thành phố Đà Nẵng cũng thông báo.
Những ai là bị hại của vụ việc nói trên.
Thì khẩn trương liên hệ với công an quận.
Để cung cấp thông tin.
Hỗ trợ điều tra.
Tại Đắk Lắc.
Tòa án nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột.
Vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Và tuyên phạt bị cáo Nguyễn Hữu Cường.
Trú tại xã Hòa Đông.
Huyện Crong Park.
Tỉnh Đắk Lắc.
9 năm tù giam.
Về tội gây ra hàng loạt các vụ cướp giật tài sản.
Của người đi đường.
Theo cáo trạng.
Do cần tiền tiêu xài cá nhân.
Và trả các khoản nợ.
Cường đã nảy sinh ý định đi cướp giật tài sản.
Từ ngày 1 đến ngày 7 tháng 10 năm 2018.
Chỉ trong vòng 7 ngày.
Cường đã gây ra 7 vụ cướp giật tài sản táo tợn.
Hành vi cướp giật liên tiếp của Cường.
Đã gây tâm lý hoang mang cho người dân phố núi Buôn Ma Thuột.
Khi đi ra đường vào ban đêm.
Có vụ Cường đã cướp giật túi xách của chị Phạm Thị Hồng Phúc.
Ngụ tại phường Tân An.
Thành phố Buôn Ma Thuột.
Khi đang mang bầu đến tháng thứ 9.
Khiến chị này ngã xuống đường.
Bị gãy xương đòn trái.
Đa chấn thương.
Với tỷ lệ thương tích 12%.
Trong khi đó.
Trên địa bàn tỉnh Hải Dương thời gian gần đây.
Cũng liên tiếp xảy ra các vụ cướp tài sản.
Mà nạn nhân thường là phụ nữ.
Các đôi tình nhân tâm sự tại các khu vực vắng vẻ.
Hoặc người tham gia giao thông đơn lẻ.
Tại các khu vực giao cắt.
Với các tuyến quốc lộ, tỉnh lộ.
Ở thời điểm khuya vắng ít người qua lại.
Vừa qua, Công an thành phố Hải Dương đã bắt giữ hai đối tượng là Phạm Như Toàn và Lê Văn Dương.
Cả hai đều trú ở xã Hồng Lạc, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Toàn và Dương chính là hai đối tượng đã thực hiện vụ cướp táo tợn.
Xảy ra tại khu vực Cống Tiền Trung, phường Ái Quốc, thành phố Hải Dương.
Tối ngày 13 tháng 7.
Bọn chúng đã dùng dao nhọn.
Khống chế chị Vũ Phương Thảo trú tại thành phố Hải Dương.
Rồi cướp đi hai điện thoại di động.
Khi chị Thảo cùng bạn trai đang tâm sự câu cá ở khu vực gần cống Tiền Trung.
Thực hiện xong hành vi, cả hai lên xe tẩu thoát.
Sau khi tiếp nhận thông tin, công an thành phố Hải Dương đã vào cuộc điều tra xác minh.
Ngày 14 tháng 7, khi phát hiện Dương và Toàn có mặt tại thành phố Hải Dương để bán điện thoại vừa cướp được.
Lực lượng công an đã tiến hành bắt giữ hai đối tượng.
Anh Dương đi gần sát nó thì tôi nhảy xuống.
Tôi nhảy xuống thì tôi túm vào cổ tay, túm vào cổ tay Nhưỡng.
Để tôi giằng lấy cái điện thoại.
Nhưng mà người phụ nữ kia vẫn kiểu vằng co rằng co.
Không cho tôi để tôi đạt được mục đích lấy được hai cái điện thoại đấy.
Thì tôi cũng có bỏ con dao, giơ con dao ra.
Tôi có nói bảo là mày cũng muốn sống muốn chết thì bỏ điện thoại đây.
Thế thì tôi cũng có giơ con dao ra, tôi giơ, tôi đe.
Thì người phụ nữ đấy lúc đây là chùn không nói một câu gì nữa rồi.
Thì tôi hai tay tôi túm hai cái điện thoại của người phụ nữ đấy.
Là tôi chạy.
Ngoài vụ cướp trên, Toàn còn khai nhận cùng một số đối tượng khác.
Thực hiện các vụ cướp của người tham gia giao thông tại các khu vực giáp danh.
Các khu vực giao cắt giữa các tuyến quốc lộ, tỉnh lộ trên địa bàn các huyện.
Trong khi đó trên địa bàn huyện Thanh Hà, hai đối tượng Mạc Văn Thông ở xã Thanh Xá.
Và Lương Văn Thành ở xã Lạc Hồng, huyện Thanh Hà cũng đã bị công an huyện Thanh Hà.
Bắt khẩn cấp về hành vi cướp giật tài sản.
Thông và Thành là hai đối tượng đã thực hiện nhiều vụ cướp tài sản của học sinh.
Và công nhân nữ trên đường đi làm.
Thủ đoạn của các đối tượng trên là đi xe máy, lắp biển số xe giả.
Hoặc không đeo biển số, sau đó đi lòng vòng trên các tuyến giao thông.
Vào các thời gian ít người đi lại như buổi trưa, chiều tối hoặc dạng sáng các ngày.
Khi phát hiện nạn nhân đi một mình mang theo tài sản có giá trị.
Bọn chúng đã áp sát dùng hung khí nguy hiểm, khống chế, sau đó cướp tài sản.
Có thời điểm, bọn chúng thực hiện nhiều vụ trong một ngày.
Gây hoang mang bức xúc trong dư luận.
Cảnh báo với người dân. Thứ nhất là đối với người dân, đặc biệt là phụ nữ và trẻ em, thì ban đêm thì không nên đi ra đường muộn vào những cái giờ vắng trên các cái tuyến đường vắng người qua lại. Đối với các cái bạn trẻ thì cũng không nên là ngồi những cái nơi vắng vẻ để tâm sự. Vì những cái nơi này là những cái nơi những cái đối tượng dễ thực hiện và dễ tẩu thoát.
Và tránh được cái sự truy bắt của lực lượng công an.
Khi mà có những cái vụ việc xảy ra thì đề nghị người dân trình báo sớm với cơ quan chức năng.
Để chúng tôi tập trung lực lượng xác minh theo những các dấu vết nóng.
Để truy tìm đối tượng được nhanh chóng và kịp thời.
Tránh cho những cái việc mà hậu quả tiếp tục xảy ra.
Với quyết tâm không để tội phạm cướp tài sản lộng hành.
Hoạt động gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Hải Dương đã vào cuộc.
Và tăng cường các biện pháp đấu tranh phòng ngừa loại tội phạm này.
Tuy nhiên, để tránh trở thành nạn nhân của cướp tài sản.
Thông qua những vụ việc nêu trên, lực lượng chức năng khuyến cáo.
Người dân cần nắm bắt được những thông tin về phương thức thủ đoạn của loại tội phạm này.
Từ đó có cách phòng ngừa hiệu quả.
Tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Văn Minh, sinh năm 1987.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Quảng Hợp, xã Quảng Sơn, huyện Đắk Cờ Đong, tỉnh Đắk Nông.
Về tội cố ý làm hư hỏng tài sản.
Còn về tội trộm cắp tài sản, công an thị xã Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Cù Duy Lâm, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại thôn 1 xã Hà Đâm, huyện Đạo Hoai, tỉnh Lâm Đồng.
Và đối tượng Nguyễn Văn Quang sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại xóm 6, xã Gia Phố.
Huyện Hương Khê của tỉnh Hà Tĩnh cũng phạm tội trộm cắp tài sản.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 và 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.